Tính đến 18 giờ hôm nay 17 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 12 ca mắc mới COVID-19, trong đó có một ca nhập cảnh được cách ly ngay.
Trong 12 ca mới có 11 ca trong cộng đồng, Đà Nẵng có 6 ca, Hải Dương có 4 ca và Hà Nội có 1 ca.
Một ca nhập cảnh được cách ly ngay tại Hà Nội.
Như vậy, Việt Nam có tổng cộng 639 ca mắc COVID-19 do lây nhiễm trong nước.
Trong đó số lượng ca mắc mới liên quan đến Đà Nẵng tính từ ngày 25 tháng 7 đến nay là 499 ca.
Cũng theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Ngày 17 tháng 8 có 11 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, gồm 6 bệnh nhân tại Bệnh viện Phổi Đà Nẵng.
3 bệnh nhân tại Trung tâm Y tế Hòa Vang, 2 bệnh nhân tại Bệnh viện Lao và Bệnh viện Phổi Trà Vinh.